Các hòn đảo ở Trường Sa, dù đó là đảo chìm hay đảo nổi.
Mỗi khi ai đến đều có một ấn tượng khó phai mờ, dù đến một lần hay nhiều lần.
Với chúng tôi cũng vậy, đảo lớn Trường Sa đã để lại nhiều ấn tượng khó quên.
Trên đảo Trường Sa lớn, nơi mà nhiều người thường gọi đó là thủ đô của Trường Sa.
Đã hội tụ nhiều vẻ đẹp, vừa mang nét hào hùng.
Vừa mang nét độc.
Đáo riêng có của hòn đảo lớn này.
Nơi đây hội tụ nhiều nét của mọi miền Tổ quốc Việt Nam.
Ấn tượng nhất với chúng tôi đó là màu xanh trên đảo.
Dù đọc nhiều sách báo, nghe nói nhiều về màu xanh của hòn đảo này.
Song khi đặt chân đến đây, chúng tôi khá ấn tượng về màu xanh của đảo.
Để có màu xanh tuyệt diệu này, cán bộ chiến sĩ và nhân dân trên đảo đã chăm chút qua bao thế hệ.
Màu xanh trên đảo không chỉ là màu xanh đặc trưng của cây bàng vuông, cây phong ba, cây bão táp.
Mà còn biết bao cây mang lại màu xanh cho đảo mà lại rất thân thương.
Gần với sinh hoạt của con người.
Đó là những luống rau xanh, cây đu đủ hay những giàn hoa mướp đang nở hoa.
Những màu xanh đó mang lại vẻ đẹp của quê nhà, rất thân thương gần gũi.
Cùng với đó là được điểm tô màu xanh của những loài cây khác được mang từ đất liền ra trồng.
Và đang cùng chịu một khí hậu khắc nghiệt ở trên đảo.
Và những cây này đã bám trụ trên đảo, tạo nên màu xanh mới cho đảo Trường Sa.
Như phi lao, hoa đại, cây dừa, cây đa.
Rồi ai đến đây cũng bắt gặp những loại cây của quê hương mình.
Cái ấn tượng của tôi khi đến đảo Trường Sa nữa là bắt gặp cây mù u.
Cây mù u này là trong miền Nam tôi mới có.
Nó đã gợi cho tôi một ấn tượng là hồi nhỏ chúng tôi thường thay trái mù u bằng đạn keo để bắn cu li.
Từ đó mà đảo Trường Sa không chỉ thích nghi các loại cây của vùng đất sỏi đá mà còn thích nghi tất cả các loại cây của miền Nam và miền Bắc.
Từ đó mà tạo cho một cái không gian ở đây xanh tươi tốt.
Và một cái bầu không khí rất dễ chịu.
Mỗi khi chúng tôi đi công tác, ngồi ở những tảng đá mà có những bóng cây này làm cho tụi tôi rất dễ chịu.
Sống lâu năm và theo cái tìm hiểu của chúng tôi thì là nhiều người bảo rằng là có những cái cây nó xuất hiện ở đây từ rất lâu đời, không ai biết từ bao giờ.
Và bây giờ nó đã tạo nên rất rất nhiều cái kiểu dáng rất đẹp ở cái vùng thời tiết khắc nghiệt khó khăn.
Tôi quan tâm nhiều hơn là dưới bàn tay của cán bộ chiến sĩ ở trên đảo thì và cái tình cảm của quân và dân ở trong đất liền.
Thông qua các cái dịp đến thăm, làm việc, chúc Tết như dịp này chẳng hạn thì cũng mang qua ra đảo rất nhiều món quà, trong đó có rất nhiều cây xanh, rất nhiều hoa.
Làm cho cái không gian của quần đảo Trường Sa thân yêu chẳng những là có được thêm nhiều màu xanh.
Mà nó còn có nhiều cái sắc màu của các loại hoa.
Việc chăm chút cho cây xanh đã trở thành nhiệm vụ thường xuyên của chiến sĩ.
Và mọi người nơi đây tự hào mình đã chăm sóc và mang lại màu xanh.
Màu xanh trên đảo còn mang lại bởi những cây xanh của các cán bộ lãnh đạo mang ra từ đất liền, được trồng và tặng cho đảo.
Đã tạo cho đảo vẻ đẹp mang tính đặc trưng của dáng vóc Việt Nam.
Mỗi một cây xanh trên đảo mang một ý nghĩa hết sức đặc biệt.
Mỗi màu xanh của cây, đặc điểm của từng loại ở mỗi vùng quê.
Và đặc điểm này làm vơi đi nỗi nhớ quê của cán bộ chiến sĩ đang công tác trên đảo Trường Sa.
Từ đó giúp cán bộ chiến sĩ càng thêm gắn bó với đảo. À, cái.

Trước khi ra ngoài đảo thì ở trong bờ các cán bộ đã quán triệt rồi.
Ra đây là để làm xanh cho đảo, đấy là cái nhiệm vụ cũng gần như là nhiệm vụ trọng tâm.
Trồng được một cây xanh và chăm nó lên từng ngày từng giờ nó là rất là chi là khó.
Gần như là trồng cây xanh nó khó hơn là trồng.
Rau bởi vì rằng là nó trơ trọi.
bởi vì rằng là nó chơi trọi ở giữa một cái bã đất
Mình phải che chắn làm sao cho nó thật là kín.
Và khi đặc biệt là cái mùa gió mùa đông bắc, gió rất mạnh.
Các cái hơi muối nó tạt lên là nó rất dễ bị táp lá.
Nó rất, rất dễ bị táp lá, cho nên là chăm sóc được một cây xanh rất chi là khó.
Trường Sa còn mang lại ấn tượng khó quên, đó là hệ thống gió dùng từ năng lượng mặt trời.
Có điện, đời sống tinh thần của cán bộ chiến sĩ cũng phong phú hơn.
Được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước thì là đã đưa các hệ thống năng lượng pin mặt trời, rồi quạt gió ra thì.
Ở anh em ngoài này thì nói chung là điện phục vụ được 24/24 nên chưa bao giờ mất điện.
Một ấn tượng khó quên đối với chúng tôi là hồn Việt nơi đảo Trường Sa.
Đó là những ngôi chùa trên đảo.
Nét văn hóa tâm linh đối với người dân trên đảo.
Và những nét văn hóa này thêm một lần nữa khẳng định tâm hồn Việt bám trụ nơi đảo xa.
Trường Sa, ai đến cũng thấy và cảm nhận được vẻ trang nghiêm và hùng tráng của nó.
Và cũng để lại ấn tượng khó phai mờ.
Và ai cũng cảm phục con người nơi đây.
Kiên trì tạo màu xanh cho đảo.
Để Trường Sa ngày một đẹp hơn, xanh hơn.
Tiếng chuông chùa ở đảo vang lên là lúc ai cũng nghĩ.
Trường Sa cũng là đất đai, có con người ở đó.
Phật, chùa có mặt để an ủi linh hồn, khiến dân chúng an lạc.
Mọi người mong muốn cho đảo an lành, xây dựng cuộc sống ở đảo ngày một đẹp hơn.
Nên là
Dân trên đảo được bình an và nhiều sức khỏe.

lễ chùa ở trường sa đơn giản như bình an là một nơi tốt nhất
Trường Sa đơn giản nhưng không kém phần trang nghiêm.
Mỗi người một tâm nguyện, cầu mong cho mọi nhà sức khỏe, bình an.
Và khi đến với lễ chùa, mọi người đến với tấm lòng thành tâm nhất.
Xin kính chúc các cái ban ngành, đoàn thể, cơ quan, báo đài, báo chí, phóng viên.
Trong đó có tỉnh Khánh Hòa, quân dân trên quần đảo Trường Sa.
Chùa ở Trường Sa là sự tiếp nối truyền thống và những lễ nghi có từ lâu đời.
Ngư dân hầu hết là Phật tử, ghé đảo là lên chùa thắp nhang.
Đó là niềm vui của mình, mong bà con làm ăn may mắn, an lạc.
Rồi bộ đội lúc rảnh.
Rỗi vào dạo chơi như anh em trong nhà.
Trường Sa có đến 6 chùa, như cánh tay đất liền dài ra thêm.
Để ngư dân có thêm niềm tin rằng họ lênh đênh mà không cô đơn.
Không vắng đi ở xanh kia thăm thẳm tầng trên.
Cái nhìn từ bi, độ lượng, vạn pháp, vạn năng đang che chở họ giữa ba đạo.
Là có văn hóa của người Việt Nam ở đó.
Cái chùa là cái nét văn hóa tâm linh của người Việt là từ xa xưa đến nay.
Cái ngôi chùa ở trên đảo mang ý nghĩa rất là lớn về mặt tâm linh của quân dân ở trên đảo.
Cứ mỗi lần ngày lễ hoặc ngày rằm mùng 1, 15 là chùa cũng tổ chức anh em bộ đội và dân quân dân trên đảo là tập trung để thắp hương.